Ngày 8 tháng 11, Công an tp Hcm cho biết đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thanh Thảo.
Thường gọi là Thảo Bầu, sinh năm 1977, ngụ tại quận Nhất, cùng với chồng là Trung Văn Phước.
Khi cả hai đang lẫn trốn tại tỉnh Long An.
Đây là hai đối tượng cầm đầu trong đường dây buôn bán trái phép chất ma túy có quy mô lớn.
Được biết, đường dây này đã bị trinh sát phát hiện từ nhiều tháng trước.
Gồm nhiều nghi can mê cờ bạc, có tiền án tiền sự.
Sau thời gian theo dõi, cảnh sát xác định Thảo Bầu có vai trò cầm đầu.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2022, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an quận 8.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Do đối tượng Nguyễn Thị Thanh Thảo, tên thường gọi Thảo Bầu, sinh năm 1977.
Thường trú tại phường Cầu Ông Lãnh, quận 1 và đồng bọn thực hiện.
Đây là đường dây mua bán trái phép chất ma túy hết sức tinh quái.
Có sự liên kết chặt chẽ, phân chia nhiệm vụ rõ ràng.
Trong quá trình truy xét mở rộng vụ án, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Và Công an tỉnh Long An truy bắt được 8 đối tượng liên quan trong đường dây.
Đồng thời, ban chuyên án tiến hành khám xét 7 địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ 29 bánh heroin, khoảng 50 gram ketamin, 74 viên thuốc lắc và nhiều tang vật có liên quan khác.
Sau khi bắt giữ các đối tượng, Công an Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo Công an quận 8.
Và các phòng nghiệp vụ khẩn trương làm rõ hành vi tội phạm.
Đã phối hợp rất nhịp nhàng trong cái từng chi tiết một đeo bám.
Nhờ cái việc nắm chắc tình hình địa bàn đối tượng, đặc biệt là đối tượng cầm đầu.
Sự tham gia của các lực lượng, trong đó là hết sức quan trọng đó là cái lực lượng trinh sát.
Đã giúp cho chúng tôi xác định được cái gốc rễ của nó và các cái đầu dưới, đầu trên.
Để chúng tôi có cái.
Chi tiết ở trong cái kế hoạch khám phá án.
Sau khi bắt giữ các đối tượng, Công an Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo Công an quận 8.
Và các phòng nghiệp vụ khẩn trương làm rõ hành vi phạm tội.
Cũng như vị trí vai trò của từng đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy này.
Cùng với việc triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy của Thảo Bầu.
Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa qua cũng đã triệt phá hai đường dây ma túy khác có quy mô lớn.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận quá trình triệt phá hai đường dây ma túy này.
Mời quý vị và các bạn theo dõi trên bản tin Nhịp sống 24/7 vào ngày mai, ngày 9 tháng 11.